Sau nhiều lần câu móc với đối tượng ở Campuchia tổ chức đưa nhiều người xuất cảnh trái phép nhằm hưởng lợi.
Nguyễn Văn Quá chú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang đã bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại phiên tòa sơ thẩm diễn ra vào sáng nay, Tòa án nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo 4 năm tù.
Về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Theo cáo trạng, vào ngày 10 tháng 10 năm 2020, Quá được một đối tượng ở Campuchia điện thoại đặt vấn đề.
Đưa bốn người xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Campuchia sẽ trả công 1,2 triệu đồng và Quá đã đồng ý.
Sau đó Quá cùng với anh ruột là Nguyễn Văn Phú đã tổ chức đưa bốn người này xuất cảnh.
Tuy nhiên, Phú đã bị lực lượng công an xã Khánh An bắt giữ, còn Quá tẩu thoát.
Ngày 11 tháng 1 năm 2021, Quá điều khiển thuyền đến khu vực ấp An Khánh, xã Khánh An, huyện An Phú.
Để chuẩn bị đưa tiếp một người đàn ông xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Thì bị tổ công tác của công an huyện An Phú phát hiện bắt quả tang.
Nhu cầu về quê của người dân tại các tỉnh thành phía Nam vẫn đang ở mức cao.
Và ngay lập tức nhiều đối tượng đã lợi dụng mạng xã hội liên lạc với những người có nhu cầu.
Rằng muốn về quê phải chuyển khoản một số tiền để được đưa đón.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm thông tin đó hoàn toàn là những thông tin giả mạo.
Thời gian gần đây đã có rất nhiều hội nhóm trên mạng xã hội được lập ra với danh nghĩa là Hội Đồng Hương.
Chuyến xe nghĩa tình của các tỉnh thành phố trên cả nước đã gọi điện thoại để lừa gạt người dân.
Nhằm lấy thông tin cá nhân và yêu cầu chuyển khoản một số tiền để được đưa đón về quê.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết những thông tin đó hoàn toàn là giả mạo.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm không thu bất cứ khoản chi phí nào, đồng thời yêu cầu người dân hết sức cảnh giác.
Người dân nếu phát hiện trường hợp nghi ngờ giả mạo Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Hay bất cứ tổ chức nào đề nghị thu phí thì hãy báo ngay cho cơ quan công an.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh có đăng ký hộ khẩu.
Và tạm trú, di chuyển trong trường hợp cấp thiết đi đến các tỉnh thành phố.
Hoặc từ các tỉnh thành phố trở về tp hcm.
Từ ngày 1 tháng 10, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã có văn bản hướng dẫn người dân.
Có nhu cầu hỗ trợ di chuyển.
Người dân có thể đăng ký trên cổng thông tin điện tử của Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Tại địa chỉ thông tin-sgtvt tphcm gov vn.
Gạch chéo dịch vụ.
Công gạch chéo đăng ký di chuyển.
Mở đầu bản tin trưa nay là thông tin liên quan đến vụ việc ba người thương vong tại An Giang.
Tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thanh Cường, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, sáng cùng ngày, Cường cầm hung khí từ nhà đến nhà hàng xóm.
Là chị Ca Thị Sang đâm hàng chục nhát vào người chị Sang khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Trên đường bỏ đi thấy anh Nguyễn Văn.
Hận, chú cùng địa phương đang ngồi câu cá bên bờ sông.
Cường xông đến đâm anh Hận trọng thương.
Chưa dừng lại, Cường quay lại chỗ chị Sang đang nằm bất động.
Thấy ông Ca Văn Thời, bố của chị Sang đang đứng gần đó.
Đối tượng liền rượt đuổi đâm ông Thời nhiều nhát rồi bỏ chạy về nhà.
Thì bị mọi người bắt giữ.
Ông Thời và anh Hận được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nhưng đang trong tình trạng nguy kịch.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được công an tỉnh An Giang phối hợp điều tra.
Thành phố Hồ Chí Minh đang bước vào giai đoạn bình thường mới.
Để phục hồi kinh tế sau thời gian dài thực hiện giãn cách xã hội.
Để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Nhận định những khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Có thể dẫn tới gia tăng các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm về ma túy và chiếm đoạt tài sản.
Do đó, ngoài khuyến cáo tới người dân cần cẩn trọng hơn.
Thì công an tp Hồ Chí Minh cũng đã có nhiều biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Nhóm cướp năm đối tượng đã táo bạo dùng roi điện.
Và bình xịt hơi.
Hơi cay tấn công nạn nhân đang đứng ngoài cửa.
Rồi lao vào nhà cướp đi ba điện thoại di động.
Một sợi dây chuyền vàng trị giá khoảng 35 triệu đồng.
và 14 triệu đồng tiền mặt vừa xảy ra vào hôm 20 tháng 9.
Tại xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi.
Còn đây là hình ảnh ghi lại vào khuya ngày 9 tháng 10.
Đối tượng này đã có biểu hiện nghi vấn.
Nên bị lực lượng tuần tra tiến hành kiểm tra.
Và đưa về trụ sở công an phường 2 quận 5 làm việc.
Qua kiểm tra nhanh, đối tượng có kết quả dương tính.
Với các chất ma túy.
Theo đánh giá của Công an tp hcm.
Ngay sau khi nới lỏng giãn cách xã hội để bước vào giai đoạn mới.
Rất có thể phát sinh nhiều hệ lụy tiêu cực.
Bởi những hậu quả của dịch Covid-19 mang tới.
Do đó các đánh giá và biện pháp đấu tranh ngăn chặn xử lý.
Đã được lực lượng công an thành phố triển khai thực hiện. Tội phạm có hai yếu tố phát sinh. Thứ nhất là tội phạm có yếu tố nhất thời, nhất là tội phạm về tội phạm xâm phạm về sở hữu như trộm cắp, cướp giật, và cái thứ hai là tội phạm có yếu tố chuyên nghiệp. Thì qua đợt giãn cách thì tội phạm kéo giảm rất là sâu, nhưng sau giãn cách bắt đầu là có dấu hiệu tội phạm tăng trở lại vì lưu lượng hàng hóa, lưu lượng người bắt đầu lưu thông, dẫn tới là điều kiện phạm tội của đối tượng là xuất hiện. Thì từ xuất hiện.
Đó thì cái quá trình tuần tra, quá trình khép kín địa bàn, quá trình quản lý địa bàn, quản lý đối tượng, quản lý con người phải đặt lên hàng đầu. Đối với quận 1, trung tâm về chính trị, kinh tế, văn hóa của thành phố.
Và cũng là địa bàn có tình trạng phức tạp nhất về an ninh trật tự.
Trong thời gian này.
Với quyết tâm cao nhất cho phát triển kinh tế.
Đảm bảo an ninh chính trị trật tự xã hội.
Công an quận sẽ duy trì liên tục 24 trên 7.
Việc tuần tra kiểm soát, vừa thực hiện công khai.
Vừa thực hiện biện pháp nghiệp vụ.
Về cái lực lượng tuần tra trên mặt đường.
Thì kể cả công khai cũng như là quá trang.
Gọi là 24/7 đó là có mặt trên mặt đường.
Có 3 tổ, 2 tổ là công khai.
Còn một tổ của hình sự đặc nhiệm là thực hiện suốt 24 trên.
Công an 10 phường cũng có thành lập.
các hệ thống đặc biệt
Tuần tra cơ động riêng.
Để nhằm đảm bảo là khép kín địa bàn.
Và phòng ngừa tốt nhất.
Tội phạm gia tăng sau thời gian dài.
Không thể hoạt động vì giãn cách xã hội.
Cũng là vấn đề mà nhiều người dân lo ngại.
Sự xuất hiện và các biện pháp mà công an thành phố công.
Các phường xã quận huyện đang thực hiện.
Để giúp anh Lê Hữu Thiên yên tâm hơn khi xuống đường.
Em đồng tình với các biện pháp.
Phòng kiểm tra giấy tờ bất ngờ giống như vậy.
Mong là các anh đi tuần tra thường xuyên vào đêm.
Vào những giờ cao điểm vào đêm.
Giống như mọi người đi chơi về.
Là có nhiều khi trộm cắp, cướp giật.
Mong các anh kiểm tra nhiều giống như em vậy mới gì.
Có lẽ tâm lý yên tâm hơn của anh Thiên.
Cũng là tâm lý chung của đại đa số người dân.
Bởi lẽ việc đảm bảo an ninh trật tự.
Ngăn chặn kịp thời các loại tội phạm.
Cũng chính là bảo vệ tài sản tính mạng.
Của người dân được an toàn.
Dù vậy, tinh thần cảnh giác tự bảo vệ tài sản.
Của người dân vẫn là ưu tiên hàng đầu.
Bên cạnh đó, dịch bệnh vẫn còn đang rất phức tạp.
Người dân cần hạn chế ra đường.
Khi chưa thật sự cần thiết.
Rạng sáng ngày 10 tháng 10.
Trong lúc tuần tra, tổ cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện.
Hai đối tượng đi trên một xe máy.
Có biểu hiện nghi vấn.
Tuy nhiên, quá trình ra tín hiệu tạm dừng.
Để kiểm tra, hai đối tượng này đã không chấp hành.
Phóng nhanh, ép xe tổ cảnh sát cơ động.
Sau đó vứt xe bỏ chạy.
Hai đối tượng ngay sau đó đã bị khống chế bắt giữ.
Là Nguyễn Thanh Duẫn và Võ Tuấn Vũ.
Đều trú tại phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Lực lượng công an phát hiện trên xe.
Hai đối tượng điều khiển có hai cây gậy trích điện.
Sáu con chó, một bình ắc quy.
Một bộ kích điện, một ná cao su tự chế.
Và một kìm bấm kim loại.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận.
Hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Hiện lực lượng công an đã xử lý hai đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Công an tỉnh Đắk Lắk thời gian qua đã triệt xóa.
Nhiều đường dây tội phạm đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề.
Đáng chú ý, số tiền các đường dây này giao dịch.
Có khi lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Cho thấy tính chất vô cùng phức tạp.
Đây là đường dây ghi số đề.
Trên 500 tỷ đồng do đối tượng Nguyễn Anh Tài.
mươi tuổi trú tại phường Thành Công.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột triệt xóa thành công.
Đường dây này hoạt động rất tinh vi.
Các đối tượng không nhận phơi đề trực tiếp.
Mà sử dụng tin nhắn qua điện thoại.
Khi giao nhận tiền, các đối tượng không nhận tại nhà.
Mà hẹn nhau ở ngoài đường hoặc chuyển khoản.
Trong đường dây có sự phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Người chịu trách nhiệm nhận và tổng hợp số đề.
Người chịu trách nhiệm thu chi giao nhận tiền.
Sau mỗi ngày.
Tất cả các tin nhắn đều được xóa sạch.
Đặc biệt, để đối phó với cơ quan công an.
Các đối tượng liên tục thay đổi địa điểm ghi số đề.
Đồng thời mua hàng loạt sim giác.
Giao cho các đầu dưới để liên lạc.
Sau từ 10 đến 15 ngày sẽ đồng loạt đổi sim một lần và không lưu tên thật của nhau trong điện thoại. Hàng ngày.

và không lưu tên thật của nhau trong điện thoại
Trong quá trình làm việc.
Em có làm việc bằng tin nhắn.
Trong suy nghĩ của em.
Em nghĩ là khó bị cơ quan điều tra.
Phát hiện nhưng mà không ngờ đến hôm nay.
Em đã bị công an thành phố phát hiện.
Đã bắt giữ và làm rõ hành vi của em.
Còn đây là đường dây ghi số đề.
Giao dịch mỗi ngày gần 1 tỷ đồng.
Được các đối tượng cầm đầu ở Đắk Lắc.
Móc nối với một đối tượng ở Bình Định.
Hoạt động từ đầu năm 2021 đến nay.
Hàng ngày các đối tượng sẽ dùng.
Điện thoại di động và mạng xã hội.
Để ghi số đề cho các con bạc.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và các huyện và thị xã của tỉnh Đắk Lắk.
Sau đó Huỳnh Xuân Phong, 59.
Tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Sẽ dùng điện thoại chuyển hết phơi đề.
Cho Trần Thị Út Hiền, 31.
Tuổi, trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả.
Xổ số miền Nam và miền Bắc.
Rồi thắng thua với các con bạc.
Thì cũng như mọi ngày tôi.
Dùng cái điện thoại iPhone 6 Plus.
Để mà dùng để mà nhận.
Từ anh Lê Bá Thạnh.
Với chị Dung.
Với chị Phượng.
Nhận đến xong bắt đầu tôi.
Chuyển cho chị Hương.
Để giao cho chị để tôi ăn cái chênh lệch phần trăm.
Ngoài cái chuyện tôi nhận phơi ra.
Thì tôi cũng vé số ra tôi chơi.
Chỉ tính từ đầu năm 2021 đến nay.
Lực lượng công an các cấp trên địa bàn.
Tỉnh Đắk Lắk đã triệt xóa 8 đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn.
Khởi tố 74 đối tượng.
Đường dây tổ chức đánh bạc.
Với quy mô lớn.
Số đối tượng tham gia đông.
Chúng dùng nhiều các cái thủ đoạn.
Để đối phó với cái sự.
Giám sát nắm tình hình của lực lượng công an.
Thì một số đối tượng.
Hoạt động có tính chất chuyên nghiệp.
Thì không thường xuyên.
Cư trú ở trên địa bàn thành phố.
Và chúng xuống các địa bàn.
Các tỉnh lân cận, đặc biệt là Nha Trang.
Thuê khách sạn.
Tổ chức liên lạc với số đối tượng.
Ở trên địa bàn.

Cũng như là các cái địa bàn.
Các huyện trong tỉnh.
Để tổ chức cái đường dây đánh bạc.
Thắng thua bằng tiền.
Đặc biệt thì cái số đối tượng này.
Mua rất nhiều cái sim giác.
Để phát cho các con bạc.
Và thường xuyên thay đổi.
Và bỏ các sim.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Thực tế đã có nhiều đường dây số đề lớn.
Bị lực lượng công an triệt xóa.
Nhiều đối tượng đã phải nhận.
Những bản án nghiêm khắc của pháp luật.
Tuy nhiên, do lợi nhuận cao đem lại.
Từ việc ghi số đề.
Nên nhiều người vẫn bất chấp.
Mà vi phạm pháp luật.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Ba bị can liên quan đến sai phạm.
Trong cấp đất tái định cư.
Tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc.
Vào khoảng đầu tháng 6 năm hai nghìn.
Qua công tác nắm tình hình.
Việc thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình.
Đường giao thông nối Vinh Cửa Lò giai đoạn 1.
Công an huyện Nghi Lộc phát hiện.
Việc sai phạm trong cấp đất tái định cư.
Tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc.
Sau khi điều tra xác minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nghi Lộc đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự về vi phạm quy định.
Về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất.
Sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Xảy ra tại xã Nghi Phong, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với các bị can.
Nguyễn Đình Hải, nguyên Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân xã Nghi Phong và Nguyễn Hồng Đức.
Công chức địa chính xã Nghi Phong.
Về tội danh vi phạm quy định.
Về bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất.
Và Nguyễn Đức Kiên chú tại xóm 4 xã Nghi Phong.
Về tội danh sử dụng tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Thêm một đường dây đánh bạc khủng.
Vừa bị đưa ra xử lý trước pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa ra quyết định khởi tố 15 bị can.
Trong đường dây ghi số đề liên tỉnh quy mô lớn.
Mỗi ngày giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Để điều tra về tội đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
vào ngày mười bảy tháng chín
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã triển khai 9 tổ công tác.
Đồng loạt triệt phá 9 địa điểm ghi số đề.
Trên địa bàn thành phố.
Tại các hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Gần 300 triệu đồng tiền mặt, 28 điện thoại di động.
Hai chiếc xe ô tô cùng nhiều phơi đề.
Sổ sách có liên quan.
Cầm đầu đường dây số đề này là.
Huỳnh Xuân Phong và Trần Thị Thắm.
Hàng ngày các đối tượng nhận ghi số đề.
Cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Và các huyện thị xã của tỉnh Đắk Lắc.
Sau đó Phong sẽ dùng điện thoại.
Để chuyển hết phơi đề cho Trần Thị Út Hiền.
Cho đến cuối ngày, căn cứ vào.
Kết quả xổ số miền Nam và miền Bắc.
Rồi tính toán thắng thua với nhau.
Trung bình mỗi ngày đường dây số đề này.
Giao dịch gần 1 tỷ đồng.
Còn liên quan đến tội phạm ma túy.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Vừa bắt giữ đối tượng Lò Thị Ính.
sinh năm 1972.
Trú tại xã Thanh An, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đang có hành vi mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy.
Qua quá trình trinh sát.
Công an huyện Bảo Thắng phát hiện đối tượng Lò Thị Ính.
Móc nối với một số đối tượng trên địa bàn huyện Bảo Thắng.
Tổ chức đường dây vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy từ Điện Biên.
Về địa bàn huyện Bảo Thắng tiêu thụ.
Các đối tượng thường chọn khu vực đường biên giới.
Ít người qua lại để tiến hành giao dịch.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện.
Vào ngày 4 tháng 10, lực lượng chức năng.
Đã bắt giữ đối tượng Lò Thị Ính.
Khi đang có hành vi vận chuyển trái phép.
Gần 96 gam heroin.
Tại khu vực thôn K8 bản Việt.
Huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Và hiện nay công an huyện Bảo Thắng.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều.
Thành phố Cần Thơ vừa tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với.
Võ Hoàng Thơ, 36 tuổi.
Trú tại phường An Hòa, quận Ninh Kiều.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo cơ quan điều tra.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao công an thành phố Cần Thơ.
Phát hiện tài khoản Facebook Minh Long.
Do Võ Hoàng Thơ làm chủ.
Đã đăng tải 47 bài viết có nội dung sai sự thật.
Nói xấu Đảng, nhà nước.
Đi ngược lại với chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Kết quả giám định 47 bài viết.
Của Võ Hoàng Thơ, cơ quan chức năng xác định.
Các bài viết đều thể hiện tiêu cực, xuyên tạc.
Đả kích, nói xấu, chống phá.
Xúc phạm danh dự, uy tín lãnh đạo của Đảng, nhà nước.
Phá hoại khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Gây mâu thuẫn trong các mặt đời sống xã hội.
Các bài viết đã truyền bá.
Tư tưởng chống đối, phản động, kích động.
Kêu gọi các thành phần xấu bất mãn.
Chống phá Đảng, nhà nước.
Cơ quan điều tra xác định Võ Hoàng Thơ.
đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận.
Để đăng tải chia sẻ trên mạng xã hội Facebook.
Nhiều bài viết có nội dung xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức đảng.
Xâm phạm đến danh dự uy tín.
Của các cá nhân là cán bộ lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Tụ tập điều khiển xe với tốc độ cao.
Lạng lách đánh võng gây mất trật tự công cộng.
Tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn cho người tham gia giao thông.
Những hành vi liên tục xuất hiện.
Ngay cả trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Trước thực trạng trên, Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông.
Sử dụng đồng bộ nhiều giải pháp đấu tranh.
Tụ tập thành đám đông chở hai, chở ba.
Điều khiển xe với tốc độ cao, dàn hàng ngang.
Lạng lách, đánh võng, bốc đầu xe.
Những đối tượng này chủ yếu.
Ở độ tuổi từ 14 đến 16.
Ở nhiều huyện thành phố trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Thậm chí cả các địa phương lân cận như Tuyên Quang, Hà Nội, Thái Nguyên. Là những cái trường hợp này là thuộc vào những diện là đang là học sinh hay nữa là chưa công ăn việc làm.
Những đối tượng này có thể là những đối tượng không đi học hoặc là thường xuyên bỏ học, trốn học và có những cái hành động coi như cử chỉ và đua đòi, và thậm chí là chúng luyện những cái kỹ năng xem các cái phim hành động và các cái video trên clip để chúng thực hiện những.
Động tác rất nguy hiểm cho người tham gia giao thông như là đánh võng, bốc đầu, đi dàn hàng ngang.
Thậm chí là những đối tượng này.
Không đội mũ bảo hiểm.
Xe không gương.
Gây mất an toàn cho chính bản thân.
Các đối tượng và cho những người tham gia giao thông khác.
Để đối phó với lực lượng chức năng.
Nhiều trường hợp chủ động tháo biển số.
hoặc che biển số xe.
Ngay cả trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
Diễn biến phức tạp, các đối tượng vẫn cố tình vi phạm.
Điển hình mới đây.
Công an huyện Tam Đảo đã bắt giữ 40 đối tượng.
Điều khiển 20 xe mô tô dàn hàng ngang.
Trên quốc lộ 2B lên thị trấn Tam Đảo.
Trong đó có 4 đối tượng là.
Người Thái Nguyên đã vượt chốt kiểm dịch Đèo Nhe.
Địa phận giáp với thành phố Phúc Yên.
Để vào Vĩnh Phúc.
Qua kiểm tra, các trường hợp trên đều không có giấy tờ phòng dịch.
Theo quy định.
Nguyên nhân cái này là.
Thứ nhất là cái ý thức của những trường hợp này.
Bằng cái biện pháp thứ nhất là giáo dục gia đình.
Thứ hai là công tác tuyên truyền.
Từ nhà trường tới gia đình.
Về cái việc mà thắt chặt công tác quản lý.
Cũng như là công tác xử lý.
Đối với những trường hợp này còn rất nhẹ.
Như chẳng hạn đối với những trường hợp là.
Dưới 16 tuổi là chúng ta chỉ xử phạt cảnh cáo.
Còn đối với những trường hợp.
Từ đủ 16 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Thì chúng ta chỉ xử phạt có 50.
Mức phạt theo quy định.
Của luật đã quy định.
Từ đầu năm 2021 đến nay.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát hiện.
Vụ thanh thiếu niên tụ tập.
Điều khiển xe vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Với gần 300 đối tượng.
Tạm giữ 178 phương tiện.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẽ tiếp tục sử dụng.
Đồng bộ nhiều giải pháp để đấu tranh.
Với các hành vi vi phạm nêu trên.
Trong đó, tăng cường tuần tra kiểm soát công khai.
Kết hợp với hóa trang, tuần tra cơ động.
Trên các tuyến đường hoặc lập chốt kiểm soát.
Tại những tuyến đường trọng điểm.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn, xử lý.
Ngay từ đầu khi có biểu hiện thanh thiếu niên tụ tập.
Đua xe trái phép.
Đồng thời, thông qua mạng xã hội, hệ thống camera giám sát.
Camera của người dân.
Để xác định thời gian, phương thức, thủ đoạn.
Của cá nhân tụ tập.
Từ đó chủ động lên sơ đồ các tuyến đường.
Địa điểm là nơi các đối tượng.
Thường vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Việc đi lại của người dân khó khăn hơn.
Nên số lượng tồn đọng các trường hợp.
Bị phát hiện vi phạm giao thông qua hệ thống camera.
Chưa được xử lý là rất lớn.
Vì vậy, sau khi thành phố Hà Nội.
Nới lỏng biện pháp giãn cách xã hội.
Thì nhiều điểm xử lý vi phạm giao thông.
Đã ghi nhận số lượng người đến giải quyết tăng đột biến.
Các lực lượng chức năng khuyến cáo người dân.
Là hãy tìm hiểu rõ quy trình.
Và kiểm tra lỗi chưa xử lý trên hệ thống.
Để tránh bị chặn đăng kiểm.
Khi mà các trạm đăng kiểm hiện cũng đang tồn đọng.
Không ít phương tiện.
Đã 11 giờ.
Cuối giờ làm việc buổi sáng.
Thế nhưng điểm xử lý vi phạm qua camera.
Trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Vẫn đông người đứng chờ.
Việc từ nơi sinh sống đến tận địa điểm phát sinh vi phạm để xử lý.
Không phải là việc đơn giản đối với nhiều người.
Đặc biệt là khi việc đi lại của người dân.
Được kiểm soát rất chặt chẽ.
Giữa các tỉnh thành để tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tôi đi từ Quảng Ninh lên đây.
Đi từ 6 giờ sáng.
Và đi từ đến đấy là hơn 200 cây.
Giấy tờ tôi đã nộp cho các anh ấy bằng lái xe.
Và đến ngày hẹn của tháng 5 lên.
Nhưng mà vì dịch quá tôi không lên được.
Bây giờ đến hôm nay thì tôi có điều kiện.
Làm tất cả các xét nghiệm xong.
Thì tôi lên để lấy lại bằng lái xe.
Từ sáng đến giờ này.
Em thấy cũng là khá là đông.
Mấy chục người đợi đến từ.
tám giờ sáng đến mười một giờ sáng

Giãn cách thì thấy cũng.
Gọi là người ta tranh thủ đi xuống để xử lý vi phạm.
Thì tình hình dịch dã.
Người ta cũng bất tiện.
Không muốn đi mất.
Nhằm giải quyết thủ tục nhanh gọn nhất cho người dân.
Tránh việc phải chờ quá lâu.
Đi lại nhiều lần gây mất thời gian, tốn kém chi phí.
Lực lượng cảnh sát giao thông tại đây.
Đã tổ chức tăng thêm lực lượng xử lý.
Tăng bàn làm việc và hướng dẫn cụ thể.
Đối với những trường hợp không nhất thiết phải đến địa điểm phát sinh vi phạm.
Để chấp hành xử phạt.
Trong thời gian vừa qua, những số lượng tồn.
Trong thời gian mà người vi phạm.
Trong cái đợt giãn cách mà không đến xử lý được.
Thì người dân đã, những người vi phạm đã đến.
Tương đối đông.
Trước tình hình đó thì đơn vị cũng bố trí thêm lực lượng.
Và tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho người dân làm sao nhanh nhất.
Để công tác về xử lý vi phạm hành chính.
Để cho người dân đỡ phải chờ đợi.
Đấy, trong việc xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, trong những người vi phạm đến xử lý.
Thì có một hai trường hợp.
Cũng kêu là.
Do khoảng cách.
Địa lý vi phạm.
Tuyến đường quá dài đi qua 5 tỉnh.
Và 18 huyện.
Tuyến đường là 262 cây.
Đặc biệt là những người mà đi làm ăn xa.
Và đi trên tuyến.
Trong thời gian vừa rồi thì cũng bị vi phạm.
Cũng có thắc mắc.
Trong cái tình trạng là đi xử lý sai.
Cũng hướng dẫn cho người dân.
Nếu mà về thì làm sao đó thì.
Để đăng ký trên xử lý.
Qua cái cổng dịch vụ công.
Quốc gia.
Thời điểm này, các trạm đăng kiểm.
Cũng ghi nhận tình trạng.
Đông đúc do tồn đọng số lượng rất lớn.
Phương tiện trong thời gian giãn cách.
Để tránh mất công đi lại nhiều lần.
Trước thời điểm đăng kiểm, người dân cần kiểm tra.
Và tiến hành xử lý tất cả các lỗi vi phạm.
Được thông báo trên hệ thống.
Tránh việc bị chặn đăng kiểm.
Đặc biệt là đối với những phương tiện mới.
Có thời hạn đăng kiểm dài.